Trong chuyến thăm làm việc tại tỉnh Quảng Bình, vào trưa ngày 13 tháng 9, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Chủ trì cuộc làm việc với lãnh đạo Ủy ban nhân dân 9 tỉnh gồm Quảng Bình, Hà Tĩnh, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Quảng Nam, Quảng Ngãi, Con Tum, Gia Lai, thành phố Đà Nẵng và Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN.
Và các đơn vị tư vấn nhà thầu về công tác giải phóng mặt bằng cũng như những biện pháp đẩy nhanh tiến độ.
Thực hiện dự án đường dây 500 kV mạch 3 và dự án thuộc Trung tâm Điện lực Quảng Trạch.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh có đường dây đi qua.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ với chủ đầu tư và các nhà thầu trong quá trình thực hiện dự án.
Đặc biệt là làm tốt công tác bồi thường giải phóng mặt bằng trước ngày 30 tháng 11 năm 2015.
Phó Thủ tướng đề nghị cần tuyên truyền sâu rộng để người dân hiểu về ý nghĩa quan trọng của công trình.
Từ đó tạo điều kiện ủng hộ dự án, tập trung làm tốt khâu xác định nguồn gốc đất.
Để từ đó đẩy nhanh việc bồi thường, giải phóng mặt bằng, yêu cầu các bộ ngành liên quan hỗ trợ.
Tạo điều kiện thuận lợi để triển khai dự án đúng tiến độ, đạt chất lượng.
Trước đó, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng và đoàn công tác cũng đã đến viếng mộ Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Thăm và tặng quà cho học sinh bệnh binh tại xã Quảng Đông, huyện Quảng Trạch.